An toàn thực phẩm luôn là vấn đề nóng không chỉ trên nghị trường Quốc hội mà còn là vấn đề an sinh toàn xã hội.
Vấn nạn thực phẩm bẩn trong nhiều năm trở lại đây, mặc dù đã được nhiều bộ ngành quan tâm và xử lý.
Nhưng tình trạng tái diễn vẫn xảy ra.
Bên cạnh việc đưa tội vi phạm an toàn thực phẩm vào luật hình sự.
Thì người dân vẫn rất cần những chính sách bài bản và thiết thực để hỗ trợ người dân trong nỗi lo thực phẩm như hiện nay.
Hoang mang, lo lắng là tâm lý chung của hầu hết các bà nội trợ hiện nay mỗi khi đi chợ.
Bởi lẽ họ chỉ biết mua bán dựa trên cảm tính đầy may rủi.
dân cũng phải trăng vừa phải bán cho người dân thuận lợi mới lại mua

Theo thống kê, mỗi năm Việt Nam sử dụng trên 110.000 tấn thuốc kháng sinh cho chăn nuôi.
Thủy sản sử dụng khá tự do, hormone tăng trưởng cho cây trồng vật nuôi còn chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Gây ảnh hưởng lớn đối với chất lượng thực phẩm.
Nguyên liệu đầu vào chưa được kiểm soát chặt chẽ và quản lý thị trường phân phối sản phẩm thực phẩm còn rất nhiều bất cập.
Theo nhiều chuyên gia, thực tế luật xử lý vi phạm hành chính về hành vi sản xuất tiêu thụ thực phẩm bẩn chưa đủ sức răn đe. Tuy nhiên ở trong luật chuyên ngành thì những cái chế tài có thể nói là chưa đủ mạnh. Chính vì thế nên là.
Kèm theo để xử lý về cái tính chất mang tính chất về hình sự đấy, nó nghiêm khắc hơn thì điều 317 của Bộ luật hình sự năm 2015 mới đề ra cái trách nhiệm hình sự trong vấn đề này mà như tôi đã trình bày. Thì chúng ta nhìn thấy là đó rõ ràng nó là một vấn đề về nguồn luật điều chỉnh, pháp luật điều chỉnh về răn đe về những cái vấn đề là vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhưng quan điểm của tôi cũng là một công dân thì tôi nhìn nhận rằng là luật thôi thì chưa đủ.
Vì luật chỉ là những cái để mà răn đe, để tạo ra được những cái hành lang pháp lý để chúng ta thực hiện.
Trên thực tế vẫn còn tình trạng bao che làm ngơ cho các hành vi vi phạm, điều này khiến vấn nạn thực phẩm bẩn vẫn hoành hành.
Để hàng xe gà của Trung Quốc chạy thẳng.
Về Hà Nội rồi vẫn cứ bảo không biết.
Ô, làm gì có chuyện đó. Khi những con gà quá đắt ăn vào không ung thư mới là chuyện lạ, vẫn tràn về.
Những trường hợp đó cũng phải xử lý hình sự chứ không phải chỉ xử lý người sản xuất, người buôn bán.
Mà cả những người được nhà nước trao quyền thực thi pháp luật về an toàn thực phẩm.
Rõ ràng việc ban hành các quy định liên quan đến vi phạm về an toàn thực phẩm.
Tạo hành lang pháp lý để xử phạt nghiêm minh.
Những đối tượng cố ý sử dụng chất cấm trong thực phẩm là điều cần thiết.
Nhưng cần phải có những chính sách thiết thực trong việc hỗ trợ người nông dân.
Người chăn nuôi nâng cao nhận thức và thiết lập hệ thống giám sát thực phẩm.
Có như vậy vấn đề an toàn thực phẩm mới được giải quyết triệt để.